Thưa quý vị và các bạn, những ngày này trong cả nước, các cấp công đoàn đang rộn ràng không khí tri ân người lao động.
Một trong những hoạt động nổi bật đó chính là tôn vinh người lao động tiêu biểu vinh danh.
Những công nhân lao động đã có những phát minh, sáng kiến nâng cao năng suất sản phẩm của công ty, doanh nghiệp.
Góp phần vào sự phát triển kinh tế xã hội của địa phương, ghi nhận sau đây của phóng viên truyền hình nhân dân.
Trong năm 2017-2018, Liên đoàn Lao động tỉnh Bắc Giang đã lựa chọn được 133 công nhân lao động.
Có thành tích xuất sắc trong lao động sản xuất với những phát minh, sáng kiến tiết kiệm sức người.
Sức của, làm lợi cho nhà máy, công ty và được vinh danh tại lễ tôn vinh người lao động tiêu biểu lần thứ 10 năm 2000.
Đây chính là nguồn động viên rất lớn để người lao động tiếp tục hăng say làm việc và cống hiến trí tuệ trong công việc.
Hôm nay Liên đoàn Lao động tỉnh Bắc Giang đã tuyên dương công nhân lao động tiêu biểu và tôi rất vui và cảm động.
Đây là nguồn động viên cho các.
Rất lớn đối với người lao động, công nhân chúng tôi để chúng tôi tiếp tục có sự lao động sản xuất, học hỏi, sáng tạo hơn.
Trong thời điểm hiện tại thì những sáng kiến của tôi sau khi đưa ra doanh nghiệp thì vẫn hoạt động rất hiệu quả.
Ban đầu từ những số công nhân có thể đến 6 người hoặc 7 người.
Sau có sáng kiến của tôi thì công đoạn đã được giảm bớt, chỉ còn một người và sử dụng máy móc hoạt động hoàn toàn.
Vẫn đảm bảo được năng suất và vẫn đảm bảo được chất lượng.
Có thể nói đấy là một cái hoạt động lớn trong một chuỗi các hoạt động trong tháng công nhân năm 2019 với cái tiêu đề là vì lợi ích người lao động.
Mỗi tổ chức công đoàn cơ sở, mỗi công đoàn cơ sở một lợi ích đoàn viên.
Thể hiện cái vai trò, cái chức năng, nhiệm vụ và cái trách nhiệm của tổ chức công đoàn đối với cái sự phát triển của các doanh nghiệp.
Của từng doanh nghiệp, của các địa phương.
Và của tỉnh, cũng như là các hoạt động của công nhân lao động và đời sống việc làm của công nhân lao động.
Tính đến nay, tỉnh Bắc Giang có 5 khu công nghiệp với trên 200 doanh nghiệp đang hoạt động sản xuất, kinh doanh, giải quyết việc làm cho gần 90.000 công nhân lao động.
Trong các phong trào thi đua lao động sản xuất giỏi được công đoàn cơ sở phát động, đã có nhiều sáng kiến của người lao động mang lại lợi nhuận hàng tỷ đồng cho công ty, doanh nghiệp.
Việc vinh danh người lao động tiêu biểu có thành tích xuất sắc.
Trong lao động sản xuất sẽ là động lực để động viên công nhân lao động tiếp tục tham gia các phong trào thi đua của tổ chức công đoàn.
Trong đó có các phong trào lao động giỏi, lao động sáng tạo, qua đó góp phần cổ vũ tinh thần chủ động sáng tạo của người lao động trong thời kỳ mới.